Thanh tra Chính phủ đã ban hành quyết định thanh tra toàn diện việc chấp hành quy định của pháp luật về công tác quản lý, sử dụng đất đai, tài sản công tại khu Liên hợp Thể thao Quốc gia Mỹ Đình.
Theo quyết định thanh tra, thời kỳ thanh tra từ năm 2009 đến 2018, khi cần thiết có thể xem xét trước hoặc sau thời kỳ trên. Thời hạn thanh tra là 50 ngày làm việc.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình giao Thanh tra Chính phủ thanh tra toàn diện khu Liên hợp Thể thao Quốc gia.
Trong đó tập trung các nội dung thanh tra như việc chấp hành quy định của pháp luật về công tác quản lý, sử dụng đất đai, tài sản công, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả.